Các chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện hơn 150 quả đạn pháo.
Các loại từ bom bi, lựu đạn, đầu đạn 37 đến đạn pháo 130 còn nguyên đầu nổ của Mỹ còn sót lại sau chiến tranh.
Khu vực phát hiện là vùng đất đồi gần nhà máy nước thuộc địa phận khóm 1 thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Theo ghi nhận tại hiện trường, hầu hết các loại đạn vẫn còn nguyên đầu, kíp nổ, trong đó có hai quả đạn pháo 105 phốt pho.
Đây là loại đạn pháo rất nguy hiểm, có thể gây nổ khi có lực tác động từ bên ngoài.
Sau khi phát hiện, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã thông báo với đội rà phá bom mìn thuộc tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam.
Đến khoanh vùng kiểm tra thu gom các loại đạn theo quy trình để tập kết đưa về bãi tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Hầu hết các loại đạn vẫn còn nguyên đầu kíp nổ, có một số loại đạn do thời gian ở trong đất quá lâu nên đã bị rỉ sét nhưng rất nguy hiểm.